Sự việc một em học sinh tại trường Trung học phổ thông Phan Đình Phùng, Hà Nội bị bỏng nặng trong giờ thực hành hóa học đã khiến cho nhiều người lo ngại về mức độ an toàn tại các phòng thí nghiệm trong trường học.
Dù được trang bị ngày càng hiện đại nhưng việc sử dụng và quản lý phòng thí nghiệm ra sao để có một giờ học an toàn đang là vấn đề cấp thiết được đặt ra cho các nhà trường và các cấp quản lý.
Một chia sẻ trên mạng xã hội của em học sinh bị bỏng độ 3 trong vụ nổ tại phòng thí nghiệm của trường Trung học phổ thông Phan Đình Phùng, Hà Nội.
Rất nhiều những ý kiến phản hồi được xuất hiện ngay sau đó.
Vụ bỏng từ một bất cẩn trong phòng thí nghiệm đã để lại hậu quả nghiêm trọng.
Ít nhất hơn một năm nữa, em học sinh này sẽ không thể tới trường.
Các em học sinh vẫn là các em học sinh.
Tức là chúng ta vẫn nhớ các cụ nhà mình nói có câu là nhất quỷ nhì ma thứ ba học trò.
Nhưng nếu có thầy cô quản lý chặt, hướng dẫn đúng thì chắc là những cái hiện tượng như vậy nó sẽ không xảy ra.
Bởi vì là các thầy các cô mà có mặt ở đấy hướng dẫn các cháu thực hành đúng.
Thường các cháu học sinh có nghịch gì thì nghịch, nhưng khi mà các thầy cô bảo thì bao giờ cũng là có hiện tượng nghe lời.
Chưa nói là nếu như mà các thầy cô nhắc là những cái đấy rất nguy hiểm.

Đây là những việc mà hy hữu, ít khi xảy ra đối với các nhà trường.
Chính vì vậy việc sử dụng và việc tác nghiệp tại thời điểm đó còn rất hạn chế và lung túng.
Và tôi nghĩ đó là một cái thực trạng.
Còn trong quy định, trong các yêu cầu là các nhà trường có làm.
Và cá nhân tôi khi thực hiện nhiệm vụ hiệu trưởng các nhà trường thì thường xuyên hàng năm là làm tốt công việc này.
Còn đối với giáo viên thì cũng do công việc chính của họ là thực hiện công tác dạy.
Giảng dạy, quản lý học sinh.
Cho nên cái việc mà thao tác hay tác nghiệp tại cái thời điểm đó.
Tôi nghĩ là chắc chắn là nó là sự việc rất là hy hữu xảy ra.
Thì rất là khó có thể là đảm bảo cái sự bình tĩnh để mà xử lý một cách kịp thời.
Một giờ thực hành của chương trình lớp 10.
Tính chất hóa học của khí clo và oxy hóa khử tại trường Trung học phổ thông Phúc Lợi.
Ngôi trường mới được đầu tư với đầy đủ trang thiết bị cho việc học tập.
Trong giờ thực hành, khí, mùi hóa chất tỏa ra nồng nặc.
Còn học sinh chỉ có thể tự bảo vệ, tránh mùi bằng tay.
Có những cái thí nghiệm ở trong sách giáo khoa.
Thì chúng tôi cũng đã cố gắng làm thế nào là với cái dụng cụ thiết bị của phòng.
Vì chúng tôi đã đổi mới làm thế nào để thực hiện một cái thí nghiệm an toàn nhất.
Ví dụ như thí nghiệm số 1 thì chúng tôi không cho vào một ống nghiệm.
Mà chúng tôi cho ống nghiệm hai nhánh lúc đầu nó chưa phản ứng.
Thì chúng tôi có thể bịt kín cái thí nghiệm độc, khí độc nó sẽ không thoát ra ngoài.
Tại rất nhiều trường phổ thông hiện nay, các phòng thí nghiệm được trang bị khá đầy đủ trang thiết bị để phục vụ cho công tác học tập.
Nhưng nếu không được sử dụng an toàn thì sự hiện đại ấy lại làm gia tăng thêm các nguy cơ với người sử dụng.